Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân.
TV. Thưa quý vị khán giả, quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Đan Mạch trong thời gian qua đã phát triển rất tích cực. The comprehensive partnership between Vietnam and Denmark has developed positively in recent.
Năm 2017, kim ngạch thương mại giữa Việt Nam và Đan Mạch đạt hơn 600 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, các mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam vào thị trường Đan Mạch là dệt may và da giày.
In 2017, the trade turnover between Vietnam and Denmark reached more than $600 million.
The key items exported from Vietnam to the Danish market are textiles and footwear.
Hiện có khoảng 130 doanh nghiệp Đan Mạch đang có mặt tại Việt Nam.
Trong đó phải kể đến một trong những hãng vận tải biển hàng đầu thế giới như Maersk Line.
Hay các hãng dược phẩm, thiết bị y tế, đồ điện và máy móc nổi tiếng của Đan Mạch.
There are about 130 Danish companies present.
In Vietnam, including one of the world's leading shipping enterprises, Myanmar.
cùng với một số hãng vận tải biển hàng đầu thế giới của các doanh nghiệp đan mạch
phẩm thiết bị y tế đồ điện và máy móc nổi tiếng của đan mạch
Trong công cuộc phát triển kinh tế và tăng trưởng bền vững, Việt Nam đã nhận được rất nhiều sự hỗ trợ từ Đan Mạch.
Những thách thức của Việt Nam đang gặp phải là những lĩnh vực mà Đan Mạch có thế mạnh như tăng trưởng xanh, môi trường, năng lượng, thực phẩm.
During its economic development and sustainable growth, Vietnam has received a lot of support from Denmark. The.
Challenges facing Vietnam are in areas that Denmark has experience in, such as green growth, the environment, energy and food.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị những chia sẻ của Đại sứ Đan Mạch tại Việt Nam.
Bà Charlotte Lawson về mối quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Đan Mạch.
In the Vietnam Stories section, we would like to introduce you to Danish Ambassador to Vietnam.
Charlotte Lawson, with an interview about the diplomatic relations between Vietnam and Denmark. Tiếp.
Sau đó, trong tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một doanh nhân trẻ người Việt thành công trên đất nước Australia.
Far from home, we will share the story of successful entrepreneurs in Australia.
Và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình.
And finally, as usual, the section Postcard and Mail will feature messages.
Trong không khí ấm áp đón chào xuân mới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gặp mặt chúc Tết kiều bào đến từ 25 quốc gia, vùng lãnh thổ về nước, dự chương trình Xuân quê hương 2018 Việt Nam rạng ngời tương lai do Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức.
trong không khí ấm áp đón chào xuân mới tổng bí thư nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc gặp mặt chúc tết kiều bào đến từ hai mươi năm quốc gia vùng lãnh thổ về nước dự chương trình xuân quê hương hai nghìn mười tám việt nam dạng người tương lai do ủy ban nhà nước về nước bộ ngoại giao tổ chức
trong không khí ấm áp đón chào xuân mới tổng bí thư nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú trọng thủ tướng chính phủ nguyễn phú
trong thời gian này tôi đã trở về với con trai của tôi
nhưng hôm nay đã là một thời gian tuyệt vời cho chúng tôi
chúng tôi đã tham gia rất nhiều
Dự kiến các FTA thế hệ mới như hiệp định.

TPP với Nhật, Canada, Úc sẽ bắt đầu có hiệu.

Vụ sự phát triển trên tinh thần chính phủ liêm chính.

Có chuyến thăm Việt Nam chiều ngày 6.
nhưng điều này đã rất tuyệt vời
Đã bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của.

Lan với vị thế là một trong những đối tác thương mại hàng đầu của.
nếu bạn có cơ hội để dùng vài câu hỏi

Thúc đẩy các doanh nghiệp.
Lan mở rộng đầu tư.
Vào Việt Nam với nhiều lĩnh vực toàn diện.

Với biến đổi khí hậu, năng.

Phủ Việt Nam lời cảm ơn về lòng mến khách.
Cho bà Bộ trưởng và đoàn. Nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2000.

rằng việt nam là một vị trí tuyệt vời
Chức chương trình giao lưu mỹ thuật.
Việt Nam Hàn Quốc mang tên Khoảnh khắc tuyệt vời.
Của châu Á. Chương trình đã tạo nên một không.
và nó trở thành một vị trí tuyệt vời
Thuật hiện đại, mở ra một.
Trang mới trong quan hệ giao lưu.

Vực văn hóa nghệ.

Vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý.
Trong tuần, sau đây xin mời quý vị.
Khán giả cùng gặp.

Lắng nghe những chia sẻ.

rất lâu rồi
Some of the important events which made the headlines.

Like to invite you to meet.
trong hai mươi năm năm
Denmark to Vietnam.
là một quốc gia tuyệt vời
Nào.

Toàn quyền đã.
Mạch tại Việt Nam, sinh ngày.
6 tháng 4.
Năm 1900.
2015 đến nay, bà làm đại sứ Đan Mạch.
Tại Việt Nam kiêm nhiệm Lào.
Từ năm 2012 đến
2015, Vụ trưởng Vụ Chính sách và Chiến.
Lược Bộ Ngoại giao Đan Mạch từ 2005.
Bảy đến 2012.
Vụ trưởng vụ phát triển.
Doanh nghiệp.
Bộ Ngoại giao Đan Mạch từ.
2004 đến năm.
2007, Phó Đại sứ Đan.
Mạch tại Việt Nam. Firstly,
On behalf of Nhân Dân TV channel, we would like
khó khăn cũng là một phần khó khăn
Are going to finish your mission as an ambassador.
Theater in Vietnam.
This is your second time here. So can you
Term in Vietnam? Yeah, my second term here has been as fantastic.
Guess my first.
For the first time between 2004 and 2007. I was here.
và những câu chuyện của ông ấy
Development cooperation in many sectors, and I really.
Liked living here.
So when I finished my term the first time, I decided with myself, I'll really
Someday, and then after some.
đan mạc là một quốc gia khác ngày nay
Daughter. But it has been a great time for us. We have enjoyed it.
Very much. We get friends.
And I have really liked the work here.
This time it has been a different.
Of work, I got a new
This time, and then our relation.
Between Denmark and Vietnam.
Changed since?
I started here 14 years ago. Now.
Vietnam has.
Developing a modern society.
So now we
Focus more on trade, on.
Cultural exchange and.
It has been.
Wonderful. And I'm a
Here.
chúng tôi cũng có một hệ thống
You will have to.
Between.
Different embassies. So if you
To use a few.
Sentence to tell the next.
Ambassador.
What you will tell the next ambassador? I have already been writing to him. It's a man coming here with his family.
Forward to this post. He will come to a
Embassy.
With a lot of
Can come to a.
Where we have.
A very close.
Relationship.
chúng tôi sẽ có một công việc
Have been had that.
For many, many years.
We can have our diplomatic relations.
Tourists. That is true. Vietnam.
Has a very special.
New destination in Asia and.
Cities is a very.
Special country for.
Vietnam is well.
Country like your second home?
Do, I do. This is not very normal that.
You as a diplomat go back to the same country as
còn món ăn đan hàn hình thức và năng lực của quốc gia
The language is of course the most.
Part of it. And then I think.
The traffic is also a challenge. To introduce about Denmark in a few sentences with those, what would
và các thứ như thế
And his stories and fairy.
chúng tôi ăn nhiều thịt

But that was 200 years ago. Denmark is.
And other countries.
Today. So I think I have spent a lot of my time.
Here to tell about modern Denmark.
cũng có lẽ tôi có thể bỏ qua một ít đó
Not able to work themselves. We have free.
đúng rồi tôi đã ăn thịt bò trong việt nam
On that. We also have a very good education system.
What we have done within the past.
Years is to increase our education cooperation between the Danish government and the.
Of our system is to make a clear link between what you.
Learn in school at the training courses and.
What the different companies demand, making sure that when you
và tôi đã gọi tôi vào một cuộc đoạn thịt bò trong đường hà nội
Vietnam people and culture and.
Cuisine and traditional.
tôi rất vui vì chúng tôi có được hợp tác này
tôi nghĩ hợp tác này là một trong những hợp tác phát triển dài dài của chúng tôi

Beautiful nature and your food. Vietnamese.
Food is wonderful, and I can tell you there.
A lot of Vietnamese restaurants in Denmark. It's very popular.
tôi nghĩ hợp tác này là một hệ thống tuyệt vời
Things here. And then to your second question.
As I understood, you asked about the Danish food. I asked about Denmark cuisine. Danish cuisine, yeah. and tradition And strength points. Yeah, it's mean food, I think.
hợp tác và tiêu chuẩn là một trong những hợp tác
nghệ thống cũng là một trong những hợp tác
nghệ thống và nền lực giáo dục cộng đồng
Pork and bacon and things like that. So this.
Is also part of our own tradition. We eat a lot of bread. We have what

chúng tôi đã tập trung vào khu vực này nhiều năm rồi
nên tôi nghĩ nó rất tự nhiên để tiếp tục hợp tác đó
việt nam là một trong những quốc gia
được ảnh hưởng nhất bởi sự thay đổi nền lực
Year took a tour. I had some friends from Denmark.
Here and they invited me on a street food.
trong lúc đó đài loan có rất nhiều kinh nghiệm
Restaurants over 3
Hours walking around, and then they had planned, we had a lot of food.
giữa những gì chúng tôi biết
Kinds of street food. Thank you.

And as one of the few European.
Countries, Denmark signed a comprehensive.

The umbrella for our partnership. So what do you think?
About this agreement? I'm very happy that we.
Got this agreement, I think it was the top of this.
Long term.
Development partnership we've had, and then at.
That time we were already in a.
trong một kế hoạch tự nhiên
Cooperation.
Because Vietnam's.

President was on a state.
Visit to Denmark.
đây là một kế hoạch tự nhiên
của những người ở đài loan
That agreement.

Education, culture, and a political dialogue.
Between our two countries.

Education, like you just said.
We have been working on in that.
For many years, so I think.
It was very natural to continue.
That cooperation. Yeah, Vietnam is one.
để hy vọng rằng tự nhiên
Affected by.
và tôi chắc là nó sẽ kết thúc
When it comes to environment protection. At the same time.
Denmark has a lot of experience in.
Those areas. So.
We thought that would be a good.

Just before Christmas, we signed.
New program, so we have now funds.
To work together on that.
One for the.
The next 3 years, which.
Which I'm very happy that.
We can continue.

khi chúng tôi có những thông tin
Women. Yes. Yeah,
EVFTA, when it is finally.
Ratified between.
Vietnam and EU. So what are the benefits?

Denmark? Yeah, it's
Free trade agreement.
Between the EU, which Denmark.
A member of and Vietnam.
It has been negotiating.
Over many years, and we hope this year it will be.
trong năm hai nghìn mười bảy
Ratified by all parties.
What's in that.
tương lai với hai quốc gia
Years, all tariffs and all.
Trade barriers so that.
Hopefully our trade will increase, and I'm sure it will. When I talk to Danish.
Companies or European.
They are all very interested.
In that agreement.
Can you tell us more?
Detail.
Your expectation for the future? I think when it
Comes to the.
Trade between Vietnam.
And Denmark.
Comprehensive.
Agreement until the end of 16, where we have the.
Figures. Our bilateral.
Between our two.
Has increased 85% over just a few years.
và khu vực việt nam của chúng tôi
For 17 shows.
That increase will just continue.
With the free trade agreement.
I think we would see even more free trade between our two countries.
Very, very good, and I think that.
Really continue to.
Strong relationship between our two countries. Thank you. And now I
Think that there's many students.
Want to give you a question about your Denmark.
And is there
Body and please raise.
Your hands. The red.
Good afternoon, Ambassador. I am.
như các người ở hà nội và các bạn là một quốc gia toàn bộ
Communications. I have a question for you. What are the difference?
Between the culture of Vietnam and Denmark. Thank you. Thank you. Wow. There are big.
tôi nghĩ đây là lý do tại sao tôi rất thích những người việt
Northern European context. Our music is very different. Our food, we talked about it just before, is very different.
vì tôi nghĩ chúng ta có tất cả những lợi ích đặc biệt
vì vậy dù chúng ta có những lợi ích khác nhưng chúng ta cũng có rất nhiều lợi ích đặc biệt
nhiều năm ở việt nam tôi tin rằng các bạn có một kinh nghiệm đặc biệt ở việt nam đúng không
It's easy to communicate between Danes and Vietnamese because of

những lợi ích giữa những ngày đầu tiên của tết rất nghe và sau đó
đó là những gì tôi sẽ nhớ
In Vietnam, right? I think I would also remember.
tôi sẽ nhớ những hình ảnh mà tôi thấy khi mọi chiếc xe xe đi xung quanh với cây cây tết
chỉ là một tuần trước tết
Travel around with Tet trees just the week before Tet. That is a very special memory I would have.
Chúc mừng năm mới Việt Nam.
và một lần nữa cảm ơn các bạn đã đồng hành tự do với hợp tác của chúng tôi
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn câu chuyện của Phạm Lâm.
Câu chuyện của một trí thức trẻ người Việt đã thành công trên đất nước Australia.
Giờ đây, sau gần 10 năm, công ty anh lập ra đã và đang tạo lập được một vị trí xứng đáng trong ngành kiến trúc trên đất bạn.
Cũng như đang mở rộng, tạo công ăn việc làm cho nhiều kiến trúc sư trẻ Việt Nam mới ra trường, được làm việc trong môi trường chuyên nghiệp với các đối tác của nước ngoài.
The story of a young Vietnamese intellectual who has been successful in Australia. Now, after nearly 10 years, his company has affirmed a.
Position in the field of architecture in Australia, as well as expanding to create jobs for many young Vietnamese architects to work in a professional environment with foreign partners. Phạm Lân, hay còn gọi là Mắc Phạm, tốt nghiệp Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Anh nhận được học bổng danh giá.
Theo học thạc sĩ chuyên ngành kiến trúc.
Chỉ sau một thời gian ngắn vừa học vừa làm.
Nhận làm thêm công trình cho các công ty bản địa.
Anh đã khẳng định được năng lực.
Và nuôi trí gây dựng sự nghiệp.
Cho riêng mình.
Mình là dân kỹ thuật.
Thành ra cái việc.
Hiểu về kiến thức về kinh doanh.
Kiến thức về marketing and sale là gần như là không có.
Mình phải tự học.
Rồi là cái vốn ban đầu không có.
Nhưng mà may mắn là mình.
Mình làm việc trong cái môi trường là.
Người ta gọi là bán chất xám đi.
Thì nó không cần vốn.
Bên cạnh những khó khăn như thế.
Thì mình có những cái thuận lợi.
Tức là mình thực sự rất là yêu nghề.
Mình có thể làm việc.
Bất chấp thời gian.
Không chỉ giỏi chuyên môn.
Mark Phạm đã chứng tỏ khả năng quản lý của mình.
Từ một công ty lập ra.
Cùng với hai người bạn.

Chỉ sau 8 năm.
Giờ đây anh đã mở rộng được công ty.
Với hơn 20 nhân công.
Từ các nước Trung Đông, Trung Quốc.
Và người bản địa Australia.
Đang làm việc cho Anh tại Sydney.
Tại Việt Nam, anh cũng lập ra công ty.
Với hơn 40 kiến trúc sư trẻ.
Đang được anh tạo điều kiện.
Để làm việc trong môi trường quốc tế.
Và nhiều công trình trong và ngoài nước.
Với tâm huyết luôn hướng về quê hương đất nước.
và nhiều công trình trong và ngoài nước
Rất nhiều các dự định.
Đưa những công nghệ mới.
Trong thiết kế và xây dựng.
Của nước bạn về Việt Nam.
Cái kế hoạch đầu tiên là.
Cố gắng đưa những cái công nghệ.
Xây dựng bên Úc về Việt Nam.
Đó là kế hoạch phát triển.
5, 10 và nó phải đến.
bận rộn là thế
nhưng không phải là công nghệ
Nhưng mắc phạm.
Luôn biết cách dung hòa.
Với cuộc sống gia đình.
Anh luôn dành những khoảng.
Thời gian cuối tuần hiếm hoi.
Để đưa các con đi chơi.
Và chăm sóc gia đình.
Trong năm 2018 này.
Gia đình anh cũng đang hân hoan.
Chờ đón một thành viên mới.
Năm mới sắp đến.
Thì trước hết là.
Hy vọng là.
Mẹ tròn con vuông.
Cái thứ hai nữa là.
Mong là kể cả doanh nghiệp.
Sau này có phát triển như nào.
Nhưng mà ông xã vẫn quan tâm đến mẹ con.
Giống như là gia đình vẫn là nhất.
Những ngày cuối cùng.
Của năm 2017 sắp qua đi.
Chúng tôi, những người làm chương trình.
Cũng xin chúc cho anh.
Một năm mới nhiều sức khỏe.
Thành công trong công việc.
Có nhiều đóng góp cho quê hương, đất nước.
Quý vị khán giả vừa theo dõi câu chuyện.
Của một kiến trúc sư người Việt.
Đang sinh sống và làm việc trên đất nước Australia.
Luôn hướng về quê hương, đất nước.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Sẽ mang tới cho quý vị khán giả.
Những chia sẻ của các du học sinh Việt Nam.
Những người đang nỗ lực học tập.
Tại các nước xa xôi trên thế giới.
Chị Thu Minh.
Đang sinh sống tại Sydney, Australia.
Với địa chỉ Facebook Thu Minh.
Gửi tới chương trình lời nhắn dành cho các bạn.
Chào mọi người.
Minh Mèo đây.
Tết này mình sẽ về Việt Nam cùng với bé Liam.
Mọi người tổ chức gặp mặt để mừng tuổi bé nhé.
Yêu mọi người.
Anh Anh Khôi.
Đang sinh sống tại Canada.
Nhắn gửi tới bạn bè cùng lớp KT55.
Với lời nhắn.
Canada những ngày này lạnh lắm.
Tuyết rơi đầy.
Và trời âm u.
Là mình nhớ những buổi tiệc tất niên.
Trong những ngày cuối năm.
Với mọi người ghê gớm.
Giá như giờ này đang được ở Việt Nam.
Để tụ nhau trong quán chị Thu góc trường.
Cùng nhau cụng ly.
Và chúc nhau một năm mới sắp đến.
Thì tuyệt biết bao.
Chúc các bạn ở nhà luôn vui vẻ.
Và ăn Tết.
Đầm ấm bên gia đình nhé.
Chị Nguyễn Huyền.
Đang sinh sống tại Melbourne, Australia.
Gửi lời nhắn tới các bạn The Su.
Với lời nhắn.
Hi mọi người, Huyền đã trở về Australia an toàn rồi nhé.
Vừa về mà đã nhớ mọi người lắm rồi.
Thật tiếc là không thể ở lại để ăn Tết.
Và tụ tập với mọi người ở Việt Nam.
Chúc mọi người một năm mới nhiều sức khỏe.
Và hạnh phúc nhé.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những lời nhắn gửi.
Của những người con ở xa Tổ quốc.
Nhắn nhủ tới gia đình và bạn bè.
Trong không khí xuân đang đến gần.
Chúng tôi, những người làm chương trình.
Xin gửi tới quý vị và các bạn.
Một chút hương vị xuân trong khói bánh chưng.
Và cây đào ngày Tết.
Qua clip ngắn dưới đây.
Chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng.
Have now seen the messages sent by overseas Vietnamese to their relatives and friends at home. As Tet is approaching.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của chuyên đình nhân dân
gmail.com Or via our email address at tapchidn@gmail.com. Xin kính chào và xin hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo. Thank you and see you again next week.